Chiều nay 6 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Liên bang Nga Konstantin Vnukov.
Và ông Mikhelson, Chủ tịch tập đoàn Novatek.
Tại buổi tiếp, Đại sứ Liên bang Nga và Chủ tịch Tập đoàn Novatek đã trao thư của Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin.
Gửi Thủ tướng Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước, trọng tâm là thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực năng lượng, dầu khí.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam và Nga là đối tác chiến lược toàn diện.
Thủ tướng đề nghị Đại sứ Liên bang Nga và tập đoàn Novatek là cầu nối để đưa các nhà đầu tư Nga đến Việt Nam nhiều hơn.
Thủ tướng đánh giá cao năng lực, kinh nghiệm của tập đoàn Novartek trong lĩnh vực năng lượng.
Việt Nam luôn tạo thuận lợi cho nhà đầu tư Nga, trong đó có tập đoàn Novatek.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Ngài Đại sứ Liên bang Nga đã gửi lời chia buồn tới chính phủ và nhân dân Việt Nam về những mất mát hậu quả do bão lũ gây ra.
Ông cho biết thời gian tới sẽ phối hợp với các tập đoàn hàng đầu của Nga để làm cầu nối đưa các doanh nghiệp Nga đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.